Chiều nay ngày 22 tháng 7, nhân kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Tỉnh Quảng Nam tổ chức hội nghị biểu dương người có công cách mạng tiêu biểu.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự và phát biểu tại hội nghị.
Tại hội nghị, lãnh đạo tỉnh Quảng Nam đã báo cáo tổng kết 20 năm thực hiện chính sách.
Người có công với cách mạng, biểu dương, khen thưởng xã phường thị trấn.
Làm tốt công tác thương binh liệt sĩ và các tập thể cá nhân.
Có thành tích trong công tác đền ơn đáp nghĩa từ khi tái lập tỉnh năm 1997 đến nay.
Quảng Nam là tỉnh có số lượng đối tượng chính sách, người có công với cách mạng.
Chiếm trên 23% dân số, với hơn 65.400 liệt sĩ, hơn 135.000 thân nhân.
Hơn 30.500 thương bệnh binh và hơn 45.300 người có công giúp đỡ cách mạng.
Đặc biệt, cả tỉnh có 14.795 bà mẹ được Đảng, Nhà nước phong tặng.
Và truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước Bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Trong đó có 914 mẹ còn sống và đều nhận được phụng dưỡng.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Quảng Nam là mảnh đất kiên cường.
Bất khuất, mảnh đất có nhiều người hy sinh nhất nước.
Toàn tỉnh hiện có gần 15 bà mẹ Việt Nam anh hùng, chiếm gần 1/6 so với cả nước.
Thủ tướng đánh giá cao những nỗ lực của tỉnh Quảng Nam.
Trong công tác chăm sóc đối tượng người có công với cách mạng. Tỉnh Quảng Nam đã chủ động ứng ngân sách.
Cho gia đình người có công. Với số
đầu tiên khác hoàn thành hỗ trợ nhà ở cho gia đình người bà công

Hoạt động.

Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao những nỗ lực của cấp ủy Đảng, chính quyền và nhân dân địa phương.
Trong công tác đền ơn đáp nghĩa, đồng thời nêu lên những hạn chế cần khắc phục.
Về nhiệm vụ sắp đến, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc lưu ý.

Có thành tích xuất sắc trong công tác thương binh liệt sĩ.